Do lười lao động lại cần tiền tiêu xài, chỉ bằng vài cuộc điện thoại qua lại, đối tượng Nguyễn Thế Trung đã lừa cả người bán và người mua nông sản để chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Công an huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La vừa bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Thế Trung, sinh năm 1983, trú tại phường Kim Tân, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 15 tháng 11 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu nhận được tin báo của ông Phí Văn Sáu, trú tại phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và chị Bùi Vân Anh, trú tại thị trấn Yên Châu, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, về việc bị một thanh niên lừa đảo trong quá trình giao dịch mua bán nông sản.

ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện yên châu nhận được tin báo của ông phí văn sáu trú tại phường kim tân thành phố việt trì tỉnh phú thọ và chị bùi vân anh trú tại phường kim tân thành phố việt trì tỉnh phú thọ và chị bùi vân anh

cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện yên châu nhận được tin báo của ông phí văn sáu trú tại phường kim tân thành phố việt trì tỉnh phú thọ và chị bùi vân anh
Bằng các biện pháp nghiệp vụ đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thế Trung khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Qua đấu tranh, Nguyễn Thế Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Thì tôi có điện lại chị Vân Anh.
điều tra công an huyện yên châu nhận được tin báo của ông phí văn sáu trú tại phường kim tân thành phố việt trì tỉnh phú thọ và chị bùi vân anh